Ngày 7 tháng 3, tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết, các bác sĩ vừa phẫu thuật cấp cứu bệnh nhân.
Bị đạn lạc xuyên dương vật, bùi đuôi trái khi đang làm lúa ngoài đồng.
Một nông dân 24 tuổi ngụ thành phố Cần Thơ đang làm lúa ngoài đồng thì bất ngờ nghe tiếng nổ.
Rồi cảm thấy đau nhói vùng bẹn và đùi trái. Sau đó máu chảy nhiều được người dân đưa đi cấp cứu.
Qua thăm khám, ekip phẫu thuật thấy tổn thương xuyên thấu dương vật, niệu đạo, mào tinh hoàn trái.
Nên đã tiến hành rửa cắt lọc khâu cầm máu thương tổn, bảo tồn thành công bộ phận sinh dục cho bệnh nhân.
Tiếp tục thám sát vết thương đầu vào 0,5 cm ở 1/3 trên đùi trái mặt trong.
Các bác sĩ đã định vị dị vật và lấy ra một đầu đoạn chì.
Theo các bác sĩ, quá trình phẫu thuật khá khó khăn do đường đi của đầu đạn xuyên sâu vào các lớp cơ.
Tuy nhiên, sau gần 3 giờ phẫu thuật, các bác sĩ đã lấy thành công đầu đạn ra khỏi cơ thể bệnh nhân.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc.